Chào mừng kỷ niệm 45 năm chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không, 71 năm ngày toàn quốc kháng chiến, 73 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 28 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội tổ chức trưng bày triển lãm Trận Điện Biên Phủ trên không và căn hầm chỉ huy tác chiến T1, nhấn mạnh vai trò của hầm chỉ huy tác chiến T1.
Cũng như những nhân chứng lịch sử đã từng làm việc, cống hiến và góp phần làm nên kỳ tích của chiến thắng Điện Biên Phủ trên không vào cuối năm 1995.
Hầm T1 được xây dựng vào cuối năm 1964, đầu năm 1965 do Trung đoàn 259 Cục Công binh thiết kế và thi công.
Trên mặt đất lối đi vào hầm như một hành lang bình thường, khu nhà trong hoàng thành Thăng Long.
Hầm được thiết kế thành 3 phòng, tổng diện tích 64 m2, được đúc bằng bê tông cốt.
Thép nguyên khối, nóc hầm nhô lên khỏi mặt đất 1,5 mét và chia thành 3 lớp, giữa được đổ cát dày nửa mét.
Hầm có thể chống được sức công phá của bom tấn và tên lửa không đối đất, trụ được qua một vụ tấn công nguyên tử, vũ khí hóa học, vi trùng.
Phòng giao ban tác chiến rộng 20 m2 là nơi làm việc của trực ban trưởng, có nhiệm vụ tổng hợp tình hình mới nhất của các bộ, nhận mệnh lệnh và báo cáo tình hình lên cấp trên. Do ta đã nắm được địch máy bay không quân chiến lược của Mỹ sẽ đánh Hà Nội. Cụ thể là cả ngày 18 tháng 12 năm 1972 là.